Trong vòng 10 ngày qua tại huyện Phú Hòa, tỉnh Phú Yên đã ghi nhận hai ổ dịch tả lợn châu Phi.
Các ngành chức năng, chính quyền địa phương và người dân đã khẩn trương tiêu hủy lợn bệnh.
Triển khai các biện pháp ngăn chặn tránh để bệnh lây lan.
Mới đây nhất, đàn lợn gần 100 con của ông Tô Văn Sứ ở thôn Đông Phước, xã Hòa An.
Huyện Phú Hòa, tỉnh Phú Yên dương tính với virus bệnh tả lợn châu Phi.
Trước đó cũng tại huyện Phú Hòa ghi nhận ổ dịch bệnh tả lợn châu Phi tại hai hộ tại địa phương.
Cho tới thời điểm hiện tại, ngành thú y huyện đã tiêu hủy gần 150 con, tổng trọng lượng hơn 3.000 kg.
Bởi virus tả lợn châu Phi tồn tại lâu trong môi trường và có khả năng phát tán theo không khí.
Nên việc tiêu độc khử trùng lần này được triển khai tại các khu vực chăn nuôi chưa bị lây nhiễm.